hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bảo Lâm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng lật tẩy. Nhiều năm nay, ông Bùi Văn Thăng, 62 tuổi, thường ở lại căn chòi nhỏ ven hồ Đắc Long Thượng, xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm để trông coi vườn cà phê của gia đình.
Sáng ngày 8 tháng 1, trưởng thôn không thấy ông đến nơi tập trung tiêm vaccine COVID-19 như đã đăng ký.
Bèn đến tìm hiểu thì phát hiện thi thể chủ vườn cà phê với nhiều vết thương nằm khuất trong bụi cây ven hồ.
Đến cái giờ chích ấy, thì một số người người ta gọi điện cho anh là không được, gọi điện anh rủ anh đi chích cùng.
Không được thì anh em mới bảo là đi vào tìm. Đấy, đi vào ngó anh xem anh Cường đâu, bảo anh đi chích.
Về vô trong đây thì không thấy anh đâu, thì thấy xe của anh vẫn còn ở đây.
Thì người ta nghĩ là chắc là anh lại rong rong vườn.
Người ta đi tìm trên vườn không thấy thì người ta mới quay về đây tìm thì người ta phát hiện được anh đã nằm chết ở dưới đây rồi.
Khám nghiệm hiện trường, Công an Lâm Đồng phát hiện có dấu hiệu bị lục lọi nên nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Nhiều người có tiền án tiền sự trên địa bàn bị đưa vào diện tình nghi, các mối quan hệ của nạn nhân cũng được giả soát.
Đây là một cái vùng nông thôn nó hơi xa cái khu dân cư.
Ông Cường thì ông ở đây sinh sống chỉ có một mình trong một cái căn chòi ở tạm bợ thôi.
Rất ít người nói chung ở đây qua lại.
Thông tin và vụ việc ban đầu thì chúng tôi cũng có rất ít những cái nhân chứng người biết việc để cung cấp cho cơ quan điều tra.
Thứ hai nữa là ở đây thì là chỗ ông Cường này.
Cũng không có cái mối quan hệ gì là phức tạp.
Mà chủ yếu là quanh ở cái hàng xóm, lối xóm này thì ông này cũng chỉ ở đây một mình thôi, không có vợ con gì cả.
Nên là cái thông tin về nạn nhân là cũng rất là ít.
Kết quả khám nghiệm cho thấy nạn nhân bị tấn công với một lực rất mạnh từ phía sau đầu, vai, gáy, gây xuất huyết tụ máu não dẫn đến tử vong.
Từ hàng chục người thuộc diện nghi vấn, cơ quan công an đã mời Đặng Văn Luyến, quê Kiên Giang lên làm việc.
Luyến khai biết ông Thăng mới bán cà.
Phê có tiền nên sang hỏi mượn.
Nhưng khi gặp mặt, hắn nảy sinh ý định giết ông để cướp tài sản.
Nhân lúc nạn nhân không để ý, từ phía sau hắn lấy xả beng đánh liên tiếp nhiều cái vào phần trọng yếu.
Luyến giấu thi thể ông Thăng vào bụi cây, vứt hung khí xuống hồ, rồi quay lại tròi, lục lấy tiền và điện thoại của nạn nhân.
Hiện Luyến đã bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Trước những hành vi, thủ đoạn phạm tội mới của nhiều đối tượng.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch tấn công tội phạm để phù hợp với tình hình mới.
Trong đó có sự thay đổi về phương thức hoạt động của lực lượng 141.
Thay vì đứng tại chốt như trước thì các tổ công tác hoạt động mở rộng với hình thức hóa trang.
Sử dụng phương tiện cá nhân, chủ động tuần tra trên đường nhằm đáp ứng tốt nhất việc bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Mang theo kéo sắt trong cốp xe. Khi điều khiển phương tiện là xe phân khối lớn nhưng không tuân thủ các quy định về luật an toàn giao thông.
Dừng phương tiện để kiểm tra hành chính, thanh niên này cho biết có nhận thức được hành vi của mình, tuy nhiên vẫn trả lời một cách vô.

Thức mới cũng như là khi mà tập trung xử lý thì cũng là mang tính chất là tuyên truyền cũng như là xử lý nghiêm các cái trường hợp thanh thiếu niên điều khiển mô tô mà không chấp hành luật giao thông.
Đặc biệt trong thời điểm cuối tuần vừa qua, trên các tuyến phố địa bàn nội thành cùng 4 quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Ba Đình, liên tiếp các nhóm thanh niên có dấu hiệu đua xe gây rối trật tự công cộng như thế này xuất hiện.
Trong đó nhiều thanh thiếu niên có hành vi tháo biển số xe hoặc mang theo hung khí khi tham gia giao thông trên đường. Ngay lập tức tổ liên ngành mặc thường phục đã phát hiện kiểm tra.
Người vi phạm mà mang theo những cái quy định của pháp luật cấm.
Thì chúng tôi sẽ bàn giao về công an phường sở tại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài những cái chuyên trách hóa trang để mà thực hiện nhiệm vụ phòng chống vào cái nhóm đối tượng thanh thiếu niên như thế này, chúng tôi cũng tiếp tục tập trung triển khai ở các nhóm đối tượng là có biểu hiện vi phạm về pháp luật.
Chỉ trong vòng 4 đêm từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 13 tháng 3, 395 đối tượng có hành vi vi phạm về trật.
Tự an toàn giao thông bị phát hiện, chặn giữ, tạm giữ 204 phương tiện vi phạm.
Lực lượng 141 xác định rõ, từ những đối tượng đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự đến những đứa trẻ vị thành niên đều phải tiến hành đầy đủ các thủ tục tố tụng, làm tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm cho lần tái phạm nếu có.

Theo điều tra, thời gian gần đây, Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường, điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để móc nối, gom tiền của các đối tượng nghiện, sau đó đem ma túy đến các địa điểm hẹn trước để giao hàng.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn, công an thành phố Thanh Hóa đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt xóa.
Chỉ sau một thời gian ngắn điều tra xác minh, vào tối ngày 13 tháng 3, Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang Phạm Thị Nga đang thực hiện hành vi phạm tội, thu giữ toàn bộ số ma túy.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, trong hướng dẫn quản lý tại nhà với người mắc COVID-19 vừa ban hành, Bộ Y tế quy định người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh do bản thân hay người chăm sóc tự làm tại nhà hoặc do nhân viên y tế, cơ sở y tế thực hiện.
Trước đây, ngành y tế quy định kết quả test nhanh COVID-19 của F0 tại nhà được công nhận khi người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hay gián tiếp qua các phương tiện từ xa hoặc test nhanh do nhân viên y tế thực hiện cho bệnh nhân.
Cũng tại hướng dẫn, Bộ Y tế bổ sung yêu cầu về thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm.
Sau chuỗi ngày đóng băng bởi Covid-19 thì từ ngày hôm nay, Việt Nam sẽ chính thức mở cửa du lịch quốc tế.
Đây là thời điểm được ví như ngày hội lớn của du lịch Việt Nam.
Trước đó, du lịch nội địa cũng đã được mở cửa trở lại với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Một tháng từ khi được mở cửa trở lại thì lượng khách đến các di tích danh thắng trên địa bàn thủ đô đã dần tăng, cho thấy những tín hiệu khởi sắc sau thời gian dài đóng băng.
Điểm khác biệt so với trước đây là du khách thường đi theo nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người hoặc theo quy mô gia đình.
Tuy không thể so sánh với thời điểm trước khi có dịch, song đây vẫn là tín hiệu đáng mừng.
Cho thấy sự phục hồi của các hoạt động của di tích, danh thắng trên địa bàn thủ đô.
Hiện các địa điểm tham quan du lịch tích cực ứng dụng công nghệ số, thuyết minh tự động với nhiều ngôn ngữ để sẵn sàng phục vụ khách quốc tế ngay khi có khách trở lại.
Ngoài ra, các khu vực đón tiếp, nhà trưng bày, các điểm tham quan được tổng vệ sinh khử khuẩn và tổ chức phân luồng, giãn cách, bảo đảm môi trường sạch đẹp và an toàn.
Quảng Ninh nói chung và Vịnh Hạ Long nói riêng luôn là điểm đến hấp dẫn, ưa thích của đông đảo du khách quốc tế khi đến với Việt Nam.
Để góp phần bảo đảm an toàn, phục vụ du khách tốt nhất khi các hoạt động du lịch, trong đó có du lịch quốc tế mở cửa hoàn toàn.
Công an tỉnh Quảng Ninh và các lực lượng chức năng đã phối hợp tăng cường kiểm tra các phương tiện phục vụ khách tham quan trên vịnh, không để các phương tiện không bảo đảm an toàn trở lại đón khách.
Để đảm bảo các phương tiện trở lại đón khách đáp ứng đầy đủ các điều kiện an toàn, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp cùng lực lượng.
Cảng vụ đường thủy nội địa Quảng Ninh kiểm tra tình trạng kỹ thuật, điều kiện an toàn, trang thiết bị phòng chống cháy nổ, cứu sinh, cứu đắm của tất cả các phương tiện.
Kiểm tra danh sách, bằng cấp, chứng chỉ hành nghề của thuyền trưởng, thuyền viên và định biên an toàn tối thiểu trên mỗi phương tiện.
Các tàu du lịch đã dừng hoạt động thời gian rất là dài.
Do đó, các cái nguy cơ xảy ra hỏng hóc đối với các thiết bị phòng cháy cháy cũng như các cái thiết bị cứu nạn cứu hộ là rất dễ xảy ra.
Cơ quan chức năng tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn và đôn đốc các chủ tàu là kiểm tra lại toàn bộ các hệ thống phòng cháy cháy, hệ thống trang thiết bị cứu nạn cứu hộ.
Giảm thiểu mọi nguy cơ dẫn đến mất an toàn để phục vụ tốt cho việc mở cửa du lịch.
Các chủ tàu chúng tôi thứ nhất là chủ động.
Đưa các phương tiện vào sửa chữa nâng cấp, duy tu sửa chữa tất cả các trang thiết bị trên phương tiện làm sao mà để đảm bảo được cái an toàn cho quay trở lại đón khách du lịch.
Cùng với công tác kiểm tra, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh và cảng vụ đường thủy nội địa cũng thông qua Hiệp hội Tàu du lịch Quảng Ninh.
Chi hội tàu du lịch Hạ Long gặp gỡ, làm việc với chủ các doanh nghiệp tàu du lịch, yêu cầu các đơn vị này chủ động thực hiện đầy đủ các quy định đảm bảo an toàn khi đón khách trở lại.
Đặc biệt, công tác phòng chống dịch COVID-19 trên các tàu đảm bảo an toàn tối đa cho du khách. Tuyên truyền cho các cái thuyền trưởng, thuyền viên, người phục vụ trên tàu làm việc một cách có trách nhiệm.
đặc biệt công tác phòng chống dịch covid mười chín trên các tàu đảm bảo an toàn tối đa cho du khách
Ninh nói chung, Vịnh Hạ Long nói riêng tiếp tục khẳng định là điểm đến lý tưởng của du khách trong và ngoài nước.